Kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hôm nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã diễn ra lễ phát động trồng rừng cây xanh phân tán năm hai nghìn hai mươi.
Với sự tham gia hưởng ứng của lãnh đạo, cán bộ và đông đảo nhân dân địa phương.
Ngay sau lễ phát động, các đại biểu cùng nhân dân tổ chức trồng hơn 6.000 cây mai anh đào và thông ba lá.
Tại khuôn viên trường Cao đẳng Du lịch Đà Lạt, trường Đại học Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở tại Đà Lạt.
Trong khuôn khổ sự kiện, tại các cơ quan, đơn vị, phường xã trong toàn tỉnh đồng loạt hưởng ứng.
Ra quân trồng cây xanh trong khuôn viên và các không gian công cộng.
Năm 2018, tỉnh Lâm Đồng trồng hơn 50 cây phân tán và nhiều diện tích rừng tập trung.
Riêng tại thành phố Đà Lạt, thời gian qua đã trồng hơn 1.000 hectare rừng tập trung.
Hơn 600.000 cây xanh phân tán, xây dựng nhiều công viên xanh.
Năm 2018, Đà Lạt được công nhận là thành phố du lịch sạch ASEAN.
và nhận giải thưởng thành phố bền vững về môi trường asean năm hai nghìn mười bảy